Sau 6 ngày thi đấu sôi nổi hấp dẫn, tối ngày 14 tháng 5 tại nhà thi đấu tỉnh Ninh Bình.
Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tổ chức.
Bế mạc vòng chung kết Robocon năm 2017 với chủ đề Chinh phục đĩa bay.
Trải qua gần một tuần thi đấu với tinh thần học hỏi, đoàn kết, sáng tạo.
Hai đội dự thi đã mang đến cho khán giả những trận thi đấu hấp dẫn, kịch tính.
Trận chung kết diễn ra trong không khí quyết liệt và căng thẳng.
Đội LH Night Shot đến từ Đại học Lạc Hồng đã xuất sắc vượt qua đội SKH2.
Đến từ Đại học Sư phạm Kỹ thuật Hưng Yên để trở thành quán quân của cuộc thi Robocon năm nay. Thưa quý vị và các bạn, hiện tôi đang có mặt tại Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Ninh Bình. Đứng cạnh tôi lúc này là đội tuyển giành chức vô địch của cuộc thi Robocon năm 2017, đội tuyển Lạc Hồng. Và cũng vào giờ này năm 2016, đội tuyển Lạc Hồng cũng đã giành chức vô địch. Vâng, xin chúc mừng các bạn giành chức vô địch và xin các bạn cho biết cảm nhận của mình khi vừa đánh bại đội tuyển SKH2 đến từ Đại học Sư phạm Kỹ thuật Hưng Yên, một đội tuyển được đánh giá.
Lúc đầu đã hồi hộp và đã đề ra nhiều chiến thuật để có thể mà đánh được với SK2 và có một chiến thuật rất hợp lý.
Có thể mình đánh bại được SHK2 và nó đã hiệu quả.
Và nó giúp cho chúng em rất vui vì đã giành chiến thắng trong trận chung kết 2017 này.
Vậy thì đây là lần thứ mấy Đại học Lạc Hồng tham gia vào cuộc thi Robocon này rồi? Đây là lần thứ 13 trường Đại học Lạc Hồng tham gia Robocon. Vậy thì Robocon có ý nghĩa như nào đối với các bạn? Robocon nó không những mang lại những niềm vui cho.

Trường xa mình. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của các bạn và chúc các bạn may mắn.
Trong cuộc thi Robocon châu Á Thái Bình Dương vào tháng 8 năm nay tại Nhật Bản.
Chia sẻ về những thành công của Đại học Lạc Hồng, ban giám hiệu trường cho biết.
Mục tiêu của trường khi tham gia Robocon không hề đặt nặng thành tích.
Mà chú trọng cho các bạn sinh viên những kỹ năng để ứng dụng nghề nghiệp tương lai.

Trong đó 15 đội tuyển xuất sắc nhất đã tham gia tranh tài tại cuộc thi Robocon châu Á Thái Bình Dương.
Và mang lại những kết quả đáng nể với 5 giải nhất, 3 giải nhì, 4 giải ba và nhiều giải khác.
Trải qua 16 năm nhưng sức nóng của cuộc thi Robocon không hề giảm mà ngày càng khẳng định được vai trò.
Là sân chơi mới mẻ và lý thú dành cho sinh viên khối kỹ thuật.